Ta cảm giác khô nóng. Trái ngược với trạng thái nóng bức ở các tỉnh thành phía Nam, đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ cũng như là nửa phía Bắc của khu vực miền Trung duy trì tiết trời khá rét.
Các tỉnh Trung Du, Đồng bằng Bắc Bộ cũng như là ba tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ cùng chung một mức nhiệt là 16 đến 19 độ. Còn đối với khu vực vùng núi phía Bắc sẽ là 13 đến 16 độ.
Đến khoảng chiều và tối ngày mai thì bộ phận khối không khí lạnh ở phía Bắc sẽ lại được bổ sung trở lại.
Trời lại chuyển mưa cùng với những luồng gió rét tràn xuống sẽ khiến cho nền nhiệt đêm mai trên toàn bộ khu vực giảm xuống mức là 14 đến 16 độ, còn riêng tại vùng núi thì có thể thấp hơn là dưới 12 độ.
Trời rét đậm, khu vực núi cao có thể có những nơi đạt ngưỡng rét hại.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường từ chiều tối và đêm mai, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ có đới gió đông bắc mạnh tới cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 khiến biển động.
Còn đối với khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, đi kèm với những con sóng cao từ 2 đến 4 mét, khiến biển động mạnh.
Do vậy, các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý để đảm bảo an toàn.
Sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.